cảm ơn các bạn đã theo dõi
Của lực lượng Công an Nhân dân. Thời gian từ 13 giờ đến 17 giờ tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội. Chương trình lễ tang cụ thể như sau. Từ 13 giờ đến 13 giờ 30 phút, công bố quyết định của Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhất và quyết định của Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công cùng các quyết định khen thưởng. Lễ viếng.
Diễn ra từ 13 giờ 30 phút đến 16 giờ 30 phút, lễ truy điệu từ 16 giờ 30 phút đến 17 giờ. Từ 17 giờ là lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ về Đài Hóa thân Hoàn Vũ, Thanh Trì, Hà Nội. Cùng thời gian này, truyền hình Công an Nhân dân có bản tin đặc biệt để truyền tải tới quý vị những hình ảnh xúc động về lễ đưa tang. Giữa thời bình, những người lính vẫn ngã xuống vì cuộc sống bình yên.
Đó là điều vô cùng đau xót.
Vào trưa ngày hôm qua, đồng chí Hồ Tấn Dương, sinh năm 1990.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí.
Đồng chí Hồ Tấn Dương truy đuổi hai đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Bị một đối tượng đạp vào xe máy dẫn đến ngã chấn thương.
Sau đó đã hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế hai đối tượng.
Sau sự việc, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Khám nghiệm và thực hiện các biện pháp điều tra.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Bảy trường hợp dương tính với ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Phú Thọ phát hiện tạm giữ tại một quán karaoke.
Trên địa bàn xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao.
Tại quán karaoke An Bình, thôn Bồng Lang, xã Phùng Nguyên.
Lực lượng công an phát hiện 17 trường hợp đang có hành vi sử dụng trái phép.
Chất ma túy, thu giữ nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 17 người đều dương tính với các chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã tạm giữ các đối tượng.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thực hiện liên tiếp nhiều vụ trộm cắp xe máy để lấy tiền sử dụng ma túy.
Phạm Nguyễn Tín, trú tại thành phố Quy Nhơn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 2 tháng 8, do cần tiền tiêu xài và mua cỏ Mỹ sử dụng.
Phạm Nguyễn Tín đã đi dạo, phát hiện xe máy của anh Lê Huy Trung.
Ở phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn không có người trông coi nên dắt trộm mang về nhà.
Trong lúc chuẩn bị mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trước đó đối tượng còn thực hiện trót lọt 3 vụ trộm xe máy khác trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.

Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Chu Thị Kim Thoa, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại tổ 23.
Phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, cao 1m58 và có sẹo chấm ngay sơn căn.
Đối tượng Mùa Thị Pàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Huy Páo.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lảo Thị Sày, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.